Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Tây Ninh đã xảy ra hai vụ cháy rừng tự nhiên với tổng diện tích cháy là 11,5 hecta.
Nguyên nhân phần lớn được xác định là do người dân địa phương lén lút vào rừng đốt phá để lấn chiếm đất rừng làm nương rẫy.
Hiện tượng chặt phá rừng trong thời gian gần đây được lãnh đạo địa phương cho biết.
Do cao su và khoai mì có giá nên nhiều hộ dân đã lén lút chặt phá rừng để lấy đất trồng cao su, khoai mì.
Hầu hết các diện tích rừng bị đốt đều liền kề với các dãy trồng sắn đã lấn chiếm trước đây của người dân.
Khả năng đối tượng tiếp tục phát phá, cưa hạ cây cho chết khô, sau đó lén lút châm lửa đốt để lấn chiếm thêm đất rừng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, ngành kiểm lâm đã phát hiện ngăn chặn 91 vụ việc vi phạm quy định luật bảo vệ và phát triển rừng.
Xử phạt hành chính và thu nộp ngân sách trên 190 triệu đồng.
Trong đó, nhận được 125 tin báo từ quần chúng.
Nhân dân, 69 tin có hiệu quả nên đã kịp thời ngăn chặn và xử lý vi phạm.
Thì phải nói là rất là phức tạp do cái địa bàn rộng thì người dân thường là họ ken vỏ, họ đổ thuốc, họ coi như đầu độc cây.
Thì trong thời gian vừa qua thì hạt kiểm lâm khu rừng phòng hộ Dầu Tiếng cũng đã khởi tố một vụ án.
Tuy nhiên thì trong quá trình mà điều tra xét xử thì rất là khó mà xác định được cái đối tượng vi phạm lắm.
Tại vì đây là cái hành vi mà người ta len lỏi trong rừng.
Mà để ta làm nó rất khó ngăn chặn.
Vì thế nên là đã phát hiện.
Tuy nhiên thì cái việc mà xử lý thì hiện nay là chưa xử lý được.
Ngành kiểm lâm Tây Ninh cần tăng cường đẩy mạnh công tác tuần tra, ngăn chặn và xử lý nghiêm kịp thời các hành vi phá rừng.
Và bao chiếm đất rừng để làm nương rẫy, cũng như hành vi vận chuyển, mua bán lâm sản trái phép trên địa bàn tỉnh.
Thường xuyên trao đổi thông tin, đánh giá công tác phối hợp giữa kiểm lâm với công an và lực lượng dân.
Quân tự vệ tại địa phương, tăng cường phối hợp giữa kiểm lâm với các ban quản lý rừng và chính quyền địa phương.
Trong công tác quản lý, bảo vệ, phát triển rừng trên địa bàn.